Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi chánh thanh tra các sở giáo dục và đào tạo.
về việc triển khai công tác thanh tra năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Theo đề nghị của Thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, chánh thanh tra các sở giáo dục và đào tạo.
Cần tham mưu giám đốc sở tập trung thanh tra kiểm tra, xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Trong việc tổ chức dạy thêm học thêm và thu chi đầu năm học.
Ngoài ra, trong năm học này, các đơn vị cần quan tâm thanh tra kiểm tra.
Việc thực hiện các quy định về hồ sơ, sổ sách trong nhà trường.
Về việc bảo đảm an toàn trường học và các vấn đề khiến phụ huynh bức xúc.
Các địa phương cần công khai số điện thoại đường dây nóng và cử cán bộ thường xuyên tiếp nhận.
Thông tin phản ánh tiêu cực tại địa phương, tổ chức thanh tra kiểm tra đột xuất khi phát hiện dấu hiệu vi phạm.